Đã xét nghiệm âm tính rồi lại nhiễm virus COVID-19 trở lại, trường hợp tại Đà Nẵng thì cũng tương tự như hai ca bệnh tại Quảng Ninh.
Vậy việc tái nhiễm này thực chất là như thế nào?
Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã lấy ý kiến của các chuyên gia y tế để đi tìm câu trả lời.
Hai bệnh nhân từng được xét nghiệm âm tính, sau đó dương tính trở lại với virus SARS-CoV-2 là bệnh nhân số 50 và bệnh nhân 149 đang được điều trị tại Quảng Ninh.
Trong đó bệnh nhân số 50 đã hai lần xét nghiệm âm tính và đến lần thứ ba, thứ tư, thứ năm thì dương tính, sau đó tới ngày 8 tháng 4 thì tiếp tục âm tính.
Trường hợp bệnh nhân số 22 tại Đà Nẵng cũng giống như vậy.
Theo các chuyên gia, hiện tượng này từng ghi nhận ở nhiều quốc gia trên thế giới trước đó như Trung Quốc, Hàn Quốc.
Đây thì có thể nói rằng là có thể là tái phát, tức là những virus lúc trước là âm tính là nó đã giảm xuống mức thấp nhất rồi, không phát hiện rồi, nhưng nó vẫn còn, sau đó nó lại nhân lên. Cái trường hợp đấy gọi là tái phát. Trường hợp thứ hai người ta gọi là tái nhiễm, tức là ông ra ông lại tiếp xúc với người khác lại bị nhiễm lần nữa, gọi là tái nhiễm trở lại.
Cái này thì nếu có xảy ra thì cũng đều liên quan đến cái tình trạng miễn dịch.
Tức là mình đã có miễn dịch rồi, sau giờ lại không khống chế được virus.
Theo Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết, cũng có thể xảy ra trường hợp tại thời điểm lấy mẫu, virus đã hết nhưng xác virus vẫn còn ở hầu họng nên lấy mẫu trúng vị trí này cho kết quả xét nghiệm dương tính.
Đặc điểm của một số những cái người mà miễn dịch của họ nó không phải mạnh như những người khác. Tức là cái lượng kháng thể họ sinh ra nó không đủ để trung hòa được, gọi là hoàn toàn toàn bộ cái lượng virus ở trong cơ thể.
Và nó dẫn đến một cái tình trạng là có thể là virus đã bị trung hòa rồi nhưng mà vẫn được đào thải ra ở trên bề mặt niêm mạc và dẫn đến là cái việc khi mà người ta ngoáy họng người ta vẫn tìm thấy.
Dù đã chứng minh về mặt sinh học, tuy nhiên SARS-CoV-2 là một virus mới và khó lường.
Vì vậy, các bác sĩ lâm sàng và dịch tễ vẫn khuyến cáo người bệnh sau khi được điều trị khỏi sẽ tiếp tục được theo dõi cách ly, bảo đảm rằng khi được trở về, họ hoàn toàn khỏe mạnh và không có nguy cơ lây lan ra cộng đồng.